Chính phủ đã họp phiên thường kỳ tháng cuối cùng của năm 2018. Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thông báo tin mừng về tốc độ tăng trưởng kinh tế kỷ lục trong nhiều năm qua.
Tăng trưởng GDP trong năm 2018 đã đạt được là 7,9.
Bên cạnh đó, thu ngân sách nhà nước, nhất là ngân sách trung ương cũng đạt được những kết quả đáng mừng.
Thủ tướng khẳng định qua các số liệu thống kê và công bố của Cục Thống kê nước ta thì việc hoàn thành vượt mức toàn diện kế hoạch nhiệm vụ năm vừa qua là khá lớn.
Tất cả các lĩnh vực nông nghiệp, công nghiệp, văn hóa xã hội, ngân sách nhà nước đều vượt kế hoạch đề ra.

họ cứ muốn tăng trưởng cao hơn ta
bây giờ vấn đề quy mô này kinh tế còn khác nhau nhưng mà tốc độ tăng trưởng đáng mừng trong bối cảnh quốc tế cũng giống nhau
Thủ tướng nêu rõ, chúng ta đổi mới mô hình tăng trưởng nhưng tín dụng tăng thấp, dầu khí sụt giảm nhưng các sản phẩm từ dầu khí thì giữ được tốc độ tăng.
Có nhiều vấn đề đặt ra trong phát triển của năm nay cần phải suy nghĩ.
Để các thành viên chính phủ phát biểu ý kiến, nhất là những đánh giá các báo cáo kiểm điểm, báo cáo về tình hình năm và các nghị quyết quan trọng khác.
Các chỉ tiêu năm nay so với các năm tăng, nhưng Thủ tướng vẫn yêu cầu cần phải rà soát lại để báo cáo trong cuộc họp ngày mai để công bố rộng rãi.
Đây là ưu điểm lớn, xứng đáng được động viên đánh giá.
Tuy vậy, Thủ tướng cũng nêu rõ, các thành viên chính phủ cũng cần tự phê bình những hạn chế, khuyết điểm.
Hiện vẫn còn tồn tại 7 vấn đề, trong đó có việc chỉ đạo thực hiện ba đột phá chiến lược.
Đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với cơ cấu lại và nâng cao tính độc lập tự chủ của nền kinh tế còn chậm, chưa đạt yêu cầu đề ra.

tuy vậy thủ tướng cũng nêu rõ các thành viên chính phủ cũng cần tự phê bình những hạn chế khuyết điểm